Sáng nay 28 tháng 4, Hội Nhà báo Việt Nam, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Báo Nhân dân phối hợp tổ chức hội thảo báo chí với công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí.
Tới dự có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cùng đại diện giới báo chí, luật sư, tòa án, các lực lượng tích cực tham gia góp phần vào công cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí.
Chống tham nhũng lãng phí là chủ trương lớn của Đảng, Nhà nước và báo chí là một lực lượng tiên phong trên mặt trận ấy.
Rất nhiều loạt bài điều tra phòng chống tham nhũng đã gây tiếng vang lớn trong dư luận, cũng như góp phần giúp cho công tác điều tra, phòng chống tội phạm tham nhũng lãng phí đạt kết quả cao.
Tuy nhiên bên cạnh đó, công tác điều tra phòng chống tham nhũng lãng phí của các nhà báo cũng gặp nhiều cản trở, rủi ro, thậm chí là nguy hiểm đến tính mạng.
Do đó, tại hội thảo lần này, nhiều ý kiến đề xuất giải pháp đã được đưa ra nhằm giúp các nhà báo điều tra tác nghiệp hiệu quả hơn, như công khai minh bạch thông tin, tạo hành lang pháp lý an toàn cho báo chí tác nghiệp.